Mở cửa phiên giao dịch sáng ngày 10 tháng 3, giá vàng thế giới bất ngờ lao dốc.
Cùng với đó, giá vàng trong nước tiếp tục giảm từ 3 đến 3,5 triệu đồng một lượng tùy theo từng công ty vàng.
Tập đoàn vàng bạc đá quý Doji niêm yết vàng miếng ở mức 66 68 triệu đồng một lượng mua vào bán ra.
Mức giá này giảm 3 triệu đồng một lượng ở cả hai chiều mua vào và bán ra so với cuối phiên giao dịch trước đó.
Công ty Phú Quý cũng tăng giá bán vàng lên mức 66 68 triệu đồng một lượng.
Mức giá này giảm 3,5 triệu đồng một lượng ở cả hai chiều mua vào và bán ra so với cuối phiên giao dịch trước đó.
So với mức đỉnh giá 3 ngày trước, mỗi lượng vàng người dân lỗ tới 7,4 triệu đồng.